Để tiếp tục phát triển hoa cây kiểng trên địa bàn, Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề ra mục tiêu đến năm 2000.
Nâng diện tích sản xuất hoa cây kiểng đến năm 2025 đạt 2.800 ha.
Ứng dụng công nghệ cao, nông nghiệp thông minh, sản xuất theo hướng nông nghiệp đô thị.
Đến năm 2020, diện tích sản xuất hoa cây kiển của thành phố đạt 2.510 hectare.
Giá trị sản xuất hoa kiển bình quân ước đạt 1 tỷ đồng trên 1 hectare một năm.
Có 66% hộ trồng hoa lan quy mô từ 5.000 m hai trở lên ứng dụng công nghệ cao.
Tuy nhiên vẫn chưa đạt so với chỉ tiêu đề ra.
Mục tiêu của thành phố đến năm 2025, diện tích sản xuất hoa cây kiển sẽ đạt 2.800 hectare.
Sản xuất theo hướng nông nghiệp đô thị, đạt năng suất, chất lượng và giá trị tăng cao.
Thành phố cũng sẽ tuyển chọn và đưa vào sản xuất 3 năm giống hoa kiển lá mới có giá trị kinh tế cao.
Nhất là các giống hoa lan, hoa nền, mai và cây kiển bonsai.
Đồng thời xây dựng vùng sản xuất hoa cây kiển tập trung, ứng dụng công nghệ cao.
Trong đó tập trung vào các huyện Củ Chi và Bình Chánh.